Thành phố Hồ Chí Minh sẽ mở rộng chương trình thu gom tái chế vỏ hộp sữa tại hơn 600 trường học.
Đây là thông tin được công bố tại hội nghị sơ kết giai đoạn 1 và triển khai giai đoạn 2.
Chương trình Một giây hành động bảo vệ môi trường diễn ra sáng 27 tháng 11 tại thành phố Hồ Chí Minh.
Trong khuôn khổ chương trình Một giây hành động bảo vệ môi trường.
Tetra Pak phối hợp cùng đối tác triển khai thí điểm phân loại, thu gom, tái chế vỏ hộp sữa.
Ở 30 trường mầm non năm học 2018-2019 tại tp hcm.
Giai đoạn 1, các trường đã làm tốt công tác tập huấn, hướng dẫn kiểm tra việc phân loại vỏ hộp sữa.
Sau khi học sinh uống, giúp chất lượng vỏ hộp thu gom đạt tiêu chuẩn để tái chế.
Học sinh được hướng dẫn cách xử lý vỏ hộp sữa sau khi uống như cho ống hút vào trong hộp.
Làm đẹp, bỏ đúng nơi quy định.
Để đạt được mục tiêu thu gom, tái chế vỏ hộp sữa tại hơn 600 trường học tại thành phố Hồ Chí Minh.
Tetra Pak đã tích cực hợp tác với các hội nhóm cộng đồng vì môi trường tại Việt Nam.
Để mở rộng điểm thu gom công cộng, giúp người tiêu dùng có thể mang vỏ hộp sữa đến để thu gom đi tái chế.
Hiện tại công ty đã có gần 30 điểm thu gom vỏ hộp sữa tại Hà Nội và Thành phố Hồ Chí Minh.